Bên lề đối thoại Shangri-La 2022, vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng các nước Mỹ.
Nhật Bản và Hàn Quốc đã tổ chức cuộc họp ba bên. Cuộc gặp này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng.
Gia tăng sau khi Triều Tiên đã tiến hành nhiều vụ phóng trong thời gian gần đây và có thông tin cho rằng.
Bình Nhưỡng chuẩn bị thử hạt nhân.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cùng người đồng cấp Nhật Bản và Hàn Quốc dự kiến thảo luận về hợp tác an ninh.
Đây là cuộc gặp ba bên đầu tiên kể từ khi ông Yoon suk yeol trở thành Tổng thống Hàn Quốc vào tháng 5 vừa qua.
Đồng thời là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa Bộ trưởng Quốc phòng ba nước kể từ tháng 11 năm 2019.
Kể từ đầu năm đến nay, Triều Tiên đã tiến hành 18 vụ phóng tên lửa, trong đó có các tên lửa đạn đạo.
Và mới đây nhất, ngày 5 tháng 6, Triều Tiên đã phóng 8 tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông nước này.
Trong động thái đáp trả diễn ra một ngày sau đó, Hàn Quốc và Mỹ cũng phóng.
Tên lửa đạn đạo ra vùng biển này.